Đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc dài hơn 333 km, thuận lợi để giao thương hai nước phát triển.
Tuy nhiên, để khai thác những tiềm năng trên, cần một mạch nối xuyên suốt để thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội địa phương, thu hút đầu tư.
Hạ tầng giao thông chính là nút thắt cần tháo gỡ để Cao Bằng phát huy được tiềm năng kinh tế của mình.
Nghề làm đậu đã gắn bó với gia đình anh Nông Văn Tuệ gần 20 năm nay.
Ngày nào anh cũng phải đi hơn 10 km tới chợ.
Để ra đến con đường lớn đẹp hơn, anh phải vượt qua nhiều đoạn đường gập ghềnh sỏi đá.
Quanh vùng, chợ Đông Khê là khu vực giao thương sầm uất nhất đối với anh Tuệ cũng như người dân Đông Khê, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Đường xá đi lại khó khăn đã ảnh hưởng không nhỏ mỗi khi người dân đưa hàng hóa đến chợ.
Đường quá bé.
Nói chung là đường đi lại thì do nó quá nhỏ.
Đương nhiên là ví dụ như một khuôn động như vậy là khi có xe ô tô qua đấy là tôi sẽ phải dừng vào một bên để xe ô tô đi trước, sau đó mình mới đi.
Việc đi lại của chúng tôi gặp rất là nhiều khó khăn.
Ví dụ như là những ngày nắng, ngày mưa hoặc là đường đèo nó sạt lở.
Thì là đường nó không thông thương, ô tô đi lại nó cũng tắc.
Chúng tôi là một người dân luôn kinh doanh buôn bán.
Thì mỗi khi đi lại từ đây đến Hà Nội.
Mất rất là nhiều thời gian.
Đi đến 6, có lúc 6, 7 tiếng, có lúc 8 tiếng mới đến nơi.
Mơ ước của họ là có được con đường mới thuận lợi đi lại để việc làm ăn buôn bán cũng dễ dàng hơn.
Nếu như mà có đường cao tốc rồi thì mọi cái sẽ thuận lợi cho bà con kinh doanh.
Ví dụ như là vốn nguyên liệu ở đây là từ Phục Hòa sang chẳng hạn, đỗ tương từ Phục Hòa sang hay là từ những vùng miền xuôi sang.
Thì là họ sẽ đưa lên.
Với tốc độ rất nhanh hơn và sau đó là mình sẽ có cái nguồn nguyên liệu để mình làm được nhiều hơn.
Có nghĩa là vốn thu nhập mình sẽ được tăng lên.
Khi mà cái tuyến đường cao tốc này hoàn thành thì cũng rất là mong muốn đây sẽ là một cái tuyến đường cao tốc mới.
Có thể là nối liền những cái địa phương để có thể dễ dàng giao thương, phát triển kinh tế ở địa phương.
Và đặc biệt là rút ngắn được cái khoảng thời gian đi lại và chi phí đi lại của người dân.
Thì đấy thì là.
Cứ gần phát huy cái này thôi để mở nền kinh tế của tỉnh Cao Bằng.
Nó đỡ phải lạc hậu với tụt miền xuôi.
Suối thì kể cái đường nông thôn còn to nữa.
Chí giờ đi nhiều rồi mà.
Thế bây giờ to thì đúng là cũng đúng sẽ sánh được gần ngang với miền xuôi.
Tuyến đường cao tốc từ Đồng Đăng Lạng Sơn đến Trà Lĩnh Cao Bằng hy vọng mang đến nhiều thuận lợi cho người dân Cao Bằng.
Đây chính là lối mở, đòn bẩy đặc biệt quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Kết nối Cao Bằng với các tỉnh biên giới.
Và đặc biệt kết nối với thủ đô Hà Nội, trung tâm kinh tế, chính trị, văn hóa của cả nước.
Đưa kinh tế xã hội vùng đất có 95% dân số là đồng bào các dân tộc đến gần hơn với các vùng kinh tế phát triển.
Đặc biệt, tuyến đường Đồng Đăng Trà Lĩnh cũng sẽ đóng vai trò quan trọng trong bảo vệ an ninh quốc phòng.
Xác định rõ vai trò của tuyến cao tốc này.
Ngày 13 tháng 10 năm 2018, tỉnh Cao Bằng đã thành lập Ban chỉ đạo dự án cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh.
Tổ chức nghiên cứu khảo sát, lập báo cáo và được Thủ tướng Chính phủ chấp nhận phương án đầu tư.
Tập đoàn Đèo Cả, doanh nghiệp từng triển khai nhiều dự án lớn trong lĩnh vực đầu tư hạ tầng giao thông, được mời cùng nghiên cứu dự án.
Sau 2 năm, nhiều khó khăn đã và đang tiếp tục được tháo gỡ. Không cách nào.

Dựng những doanh nghiệp đầu tư trong nước để cùng hợp lực chia sẻ những cái lợi ích ngắn hạn.
Trong cái việc thi công tạo ra những cái cơ hội nó thuận lợi và dùng chính cái lợi thế và khi nhận những cái việc.
Thi công từ cái đầu tư công sẽ tích góp để thực hiện cho cái vấn đề tham gia vốn PPP. Và tôi hiểu được là khi tạo ra lưu lượng doanh thu một cách nghiêm túc thì ngân hàng họ sẽ đánh giá, họ sẽ tham gia.
Còn bây giờ để kêu gọi ngân hàng là một vấn đề rất khó.
Với mục tiêu tạo ra con đường cao tốc thân thiện với môi trường.
Nhà đầu tư đề xuất điều chỉnh phương án tuyến với 6 hầm xuyên núi và các cầu vượt thung lũng.
Bảo vệ nguyên trạng tối đa công viên địa chất toàn cầu.
Rút ngắn 15 km chiều dài, giảm đáng kể tổng mức đầu tư so với dự kiến.
Trên cơ sở đó, Ubnd tỉnh Cao Bằng đã giao nhà đầu tư lập đề xuất dự án.
Trên cơ sở phải hoàn thành tuyến cao tốc Hữu Nghị Chi Lăng.
Và 17,5 km tuyến cao tốc kết nối với các cửa khẩu Tân Thanh, Cốc Nam.
Ngày 27 tháng 2 năm 2019, Ban chỉ đạo dự án đường bộ cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh.
Tổ chức đánh giá thực hiện đầu tư tuyến đường cao tốc quan trọng này.
Theo đó, Tỉnh ủy Cao Bằng chấp thuận hồ sơ dự án do nhà đầu tư đề xuất.
Trong đó, hướng tuyến và thương mại đầu tư cơ bản theo phương án được Thủ tướng chấp thuận.
Để phù hợp hơn với tình hình thực tế.
Thống nhất cao với giải pháp phân đoạn đầu tư để bảo đảm khả năng hiện thực.
Của dự án trong bối cảnh ngân sách eo hẹp.
Ban chỉ đạo, tổ giúp việc đã có nhiều buổi làm việc quyết liệt.
Với mục tiêu sớm hoàn thành dự án cao tốc quan trọng này. Cái tuyến đường này có thể nói là cái tuyến đường huyết mạch, tuyến đường xương sống cho phát triển kinh tế của khu vực cũng như là của Cao Bằng. Vì vậy là khi có cái tuyến đường này ấy,
Không phải chỉ tạo ra phát triển kinh tế chung mà còn giúp Cao Bằng là tạo ra cái sự khác biệt.
Sự vươn lên, sự đổi mới và đời sống của bà con các dân tộc sẽ được nâng cao.
Nguyện vọng rồi là khát khao mong đợi của bà con các dân tộc tỉnh Cao Bằng.
Có một cái con đường này để khoác lên mình một cái áo mới.
Làm cho đời sống của đồng bào là phát triển.
Ngày 10 tháng 8 năm 2020, tại quyết định số 1212 QĐ-TTg.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã phê duyệt chủ trương đầu tư dự án.
Xây dựng tuyến cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh theo hình thức đối tác công tư.
Loại hợp đồng xây dựng kinh doanh chuyển giao. Dự án với quy mô 4 làn xe.
Được thiết kế với tốc độ 80 km một giờ, cơ cấu nguồn vốn gồm vốn chủ sở hữu.
Vốn huy động của nhà đầu tư và phần vốn nhà nước.
Giai đoạn 1 đầu tư khoảng 93 km từ cửa khẩu Tân Thanh.
Đến Phúc Sen, huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Giai đoạn 2 hoàn thiện đầu tư tiếp khoảng 22 km từ huyện Quảng Hòa.
đến cửa khẩu Trà Lĩnh và mở rộng hoàn thiện mặt ngang các đoạn còn lại.
Giai đoạn 1 của dự án triển khai từ năm 2020 đến năm 2024.
Và giai đoạn 2 được thực hiện sau năm 2025.
Về phương án tài chính của dự án, chủ trương đầu tư dự án của chính phủ.
Cũng chỉ ra nguồn vốn ngân sách nhà nước tham gia trong dự án.
Và nhà đầu tư sử dụng vốn chủ sở hữu, vốn huy động.
Từ các nguồn hợp pháp khác.
Ví dụ như ở đây chúng tôi sẽ đặt ra những bài toán của nhà nước là.
Khi chúng tôi bỏ tiền ra để nghiên cứu đề xuất dự án.
Thì nhà nước vẫn phải bỏ tiền ra để chia sẻ cái phần lập FS.
Là phần giải phóng mặt bằng và những cái phần đầu tư công.
Chúng tôi cũng không yêu cầu là phải chỉ định thầu cho mình.
Chúng tôi cũng đề nghị rất thẳng thắn là đề nghị đấu thầu.
Và chọn lựa nhà đầu tư có uy tín và có năng lực.
Trong đất nước này không phải đều cả, còn nhiều nhà đầu tư khác.
Nhiều tổ chức khác họ có năng lực.
Và nếu về nhà thầu, chúng tôi là một trong những tập đoàn.
Cũng có kinh nghiệm về thi công, chúng tôi sẵn sàng hợp lực.
Với các nhà thầu khác để tạo ra những chuỗi cung ứng.
Và tạo ra tối ưu cho cái việc mà tổ chức thi công.
Tuy đã được cấp giấy khai sinh, nhưng một dự án với tổng vốn đầu tư.
Hơn 20.000 tỷ đồng ở một địa phương còn nghèo như Cao Bằng.
Thì việc thực hiện hoàn thiện dự án cũng cho thấy.
Còn rất nhiều khó khăn phía trước.
Đối với cái dự án Đồng Đăng Trà Lĩnh hiện nay.
Là cái khó khăn nhất là về cái phương pháp, phương án tài chính.
Vì cái lưu lượng và các cái kịch bản về tài chính không phải đơn giản.
Cái này nó sẽ lệ thuộc vào cái việc quan tâm của nhà nước.
Của địa phương và của nhà đầu tư.
Nhà đầu tư sẽ phải có những kịch bản rất cụ thể.
Chắc chắn một điều là phải hợp lực từ nhiều nguồn vốn.
Hợp sức từ nhiều các nơi.
Nhưng với quyết tâm của lãnh đạo Đảng bộ, chính quyền tỉnh.
Sự mong mỏi của đồng bào các dân tộc tại Cao Bằng.
Và của nhà đầu tư, những khó khăn đã được tháo gỡ.
Hiện nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng đang tổ chức triển khai.
Việc khảo sát địa hình, địa chất công trình.
Khảo sát địa vật lý và tiến hành lập báo cáo khả thi dự án.
Lập hồ sơ cắm mốc.
Phân giới, đồng thời tỉnh cũng phối hợp với doanh nghiệp.
Mời đối tác là tập đoàn Leonhard Andra und Partner.
Nghiên cứu khảo sát thực hiện kiến trúc cảnh quan.
Một số công trình trên tuyến đường.
Những khó khăn vướng mắc được nêu ra để giải quyết.
Các tổ công tác lên kế hoạch hành động để dự án.
Đường cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh bắt đầu được khởi động.
Ngày 3 tháng 10 năm 2020, lễ động thổ hai dự án.
Đỏng Lẹt, thị trấn Đông Khê và Thụy Hùng, Vân Trình.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và kết nối.
Với đường cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh đã diễn ra.
Trong niềm hân hoan phấn khởi của người dân Cao Bằng.
Tôi mừng quá, không biết nói thế nào ạ. Đấy là cũng.
Thì chúng tôi để đi lại dễ dàng.
Tôi là người dân ở đây, tôi cũng rất là vui mừng.
Có con đường đi qua.
Giao lưu thông thương, giao lưu tất cả các mặt.
Đều thông suốt hết.
Tôi cũng rất là cảm ơn Đảng và Chính phủ.
Tạo có con đường cao tốc đi qua địa phận chúng tôi.
Thấy vui, vui lắm.
Bây giờ lâu lắm rồi, đến bây giờ 65.
Là vui chứ, có đường cao tốc này.
Mình đi đâu rất là thuận tiện, nhất là.
Mình đi Hà Nội hoặc đi xuống miền xuôi.
Thì mình có thể thời gian sẽ nhanh hơn.
Niềm vui hôm.
Nay đến từ cả một quá trình nỗ lực.
Quyết tâm cao của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Đặc biệt là sự đồng lòng nhất trí.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Trong công tác giải phóng mặt bằng cho dự án.
Tôi cũng nhận thức là đây là một nhiệm vụ.
Rất là quan trọng đối với huyện.
Thì đây cái đất trồng trọt canh tác của bà con.
Thì cũng chiếm tương đối lớn.
Thì tuy nhiên thì vì cái mục tiêu chung.
Thì chúng tôi cũng cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Và cũng tập trung.
Cố gắng là vận động nhân dân.
Bàn giao mặt bằng.
Triển khai thi công đường cao tốc.
Đúng theo tiến độ đã đề ra.
Thì là đất nông nghiệp.
Thì cái chủ trương Đảng thì nhà nước.
Thì tôi là cũng là cái nguyện vọng của tôi là.
Có cái đường để mà đi cho nó thông thương.
Cho nên gia đình tôi cũng là nhất trí là.
Khuyến khích cho nhà nước.
Để nhà nước là tạo điều kiện.
Nhà nước, các doanh nghiệp.
Để thuận lợi làm.
Cái con đường thì nó là hoàn chỉnh sớm.
Đền bù kiểm đếm.
Công khai minh.
Và dân chủ khách quan.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Các dân tộc tỉnh Cao Bằng.
Rất là phấn khởi.
Ai cũng đã sẵn sàng rồi.
Ai cũng sẵn sàng là đón nhận.
Cho cái việc giải phóng mặt bằng di dời.
Để chuyển sang cái vị trí.
Nơi ở khác.
Để nhường đường.
Nhường cho con đường cao tốc này.
Đồng thời nữa là.
Và chấp nhận cái hy sinh.
Để cho phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Góp phần vào phát triển kinh tế xã hội.
Của đất nước.
Tại Đại hội Đảng bộ tỉnh Cao Bằng.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Được đề ra đó là hoàn thiện.
Kết cấu hạ tầng giao thông kết nối.
Trong đó quyết tâm xây dựng hoàn thành.
Tuyến đường cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh.
Trục huyết mạch giao thông quan trọng.
Mở ra cơ hội phát triển mới của vùng quê cách mạng.
Cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh.
Nối hai tỉnh Lạng Sơn và Cao Bằng.
Sau khi hoàn thành và đưa vào khai thác.
Không chỉ rút ngắn thời gian đi lại.
Bằng đường bộ từ 6 đến 7 giờ xuống còn 3,5 giờ.
Mà còn tạo động lực trong phát triển.
Kinh tế xã hội của hai tỉnh Lạng Sơn và Cao Bằng.
Đặc biệt là tại hai cửa khẩu kinh tế.
Để góp phần nâng cao giá trị.
Kim ngạch xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Cách đây đúng 70 năm, ngày 18 tháng 9.
Chiến thắng Đông Khê, chiến thắng.
Chiến dịch biên giới là một trong những.
Sự kiện quan trọng của lịch sử.
Kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Của quân và dân ta.
Đông Khê, Cao Bằng hào hùng trong chiến tích.
Chống giặc ngoại xâm năm xưa.
Hôm nay bước vào trận đánh mới.
Trận đánh chống giặc đói nghèo.
Những con đường như cao tốc Đồng Đăng.
Trà Lĩnh sẽ đưa bước.
Cho những người dân Cao Bằng vượt qua.
Cái đói, cái nghèo hướng tới.
cuộc sống ấm no hạnh phúc